Liên quan đến hàng chục vụ ngộ độc bà tê Minh Chay do công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới sản xuất.
Đã được truyền hình nhân dân phản ánh.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã xác định được gần 700 khách hàng mua bà tê Minh Chay.
Từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8 có gần 1.200 khách hàng ở Hà Nội mua pate Minh Chay.
Tuy nhiên, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội cho biết mới chỉ liên hệ được gần 700 người trong số này.
Còn lại vẫn chưa liên lạc được.
Những người đã liên hệ được mua tổng cộng 850 lọ pate Minh Chay đã sử dụng hết 685 lọ, chỉ thu hồi được 165 lọ.
Sở Y tế tp Hà Nội cũng đề nghị người dân dừng sử dụng pate Minh Chay, niêm phong bảo quản riêng, chờ lực lượng chức năng thu hồi.